Qua trích xuất camera tại hiện trường, Công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa bắt giữ một đối tượng thực hiện hành vi tấn công cướp tài sản trên địa bàn.
Đối tượng này là Nguyễn Văn Thanh, 31 tuổi, trú tại xã Tân Lợi, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Vào chiều ngày 3 tháng 6, Thanh đã tấn công khiến bà Huỳnh Thị Kim Thúy là chủ cửa hàng tạp hóa bị thương nặng và cướp đi vòng đeo tay của bà.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ Nguyễn Văn Thanh, được biết Thanh từng bị xử phạt 3 năm tù giam về tội cướp giật tài sản.
Thanh thú nhận hành vi phạm tội của mình, tài sản cướp được Thanh đem bán được hơn 3 triệu đồng và tiêu xài cá nhân.